Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Bùi Đức Thái, sinh năm 1986, trú tại phường Đa Phúc, quận Kinh Dương.
Thành phố Hải Phòng về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo kết quả điều tra từ tháng 3 đến tháng 7 năm 2019, tại địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đối tượng Bùi Đức Thái đã thông qua 36 giao dịch dân sự với 14 cá nhân cho vay tổng số tiền.
Hơn 360 triệu đồng với mức lãi suất từ 114% đến 536% một năm.
Tổng số tiền lãi đã thu là 68.675.000 đồng, trong đó tiền lãi vượt quá từ 5,7 đến 26,8 lần.
Mức lãi suất cao nhất trong Bộ luật Dân sự 2015 quy định.
Như vậy số tiền thu lợi bất chính gần 63 triệu đồng.
Với những căn cứ tài liệu thu thập được trong quá trình điều tra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Trị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Bùi Đức Thái về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quy định tại khoản 1, điều 201 Bộ luật hình sự.